Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh bạch hầu và COVID-19, đặc biệt ngay sau khi Đắk Lắk có ghi nhận ca dương tính với COVID-19 đầu tiên.
Ngành giáo dục Đắk Lắk đã lên kế hoạch, giải pháp để bảo đảm an toàn cho thí sinh trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm học 2020 diễn ra vào tháng 8 tới.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đã xây dựng các phương án, cụ thể như trong trường hợp thí sinh dương tính với COVID-19 thì sẽ được xét đặc cách.
Công nhận tốt nghiệp phổ thông theo quy định. Các thí sinh thuộc diện cách ly tập trung sẽ được bố trí tại địa điểm thi dự phòng.
Điểm thi được trang bị đầy đủ phương tiện phòng chống dịch, nhân lực được bảo hộ, tập huấn nghiệp vụ chuyên môn về công tác phòng chống dịch.
Để bảo đảm sức khỏe cho thí sinh dự thi và cán bộ coi thi, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh phối hợp với Sở Y tế tỉnh chuẩn bị các phương án, kịch bản dự phòng khi có tình huống xấu xảy ra.